Sau 6 tháng triển khai thực hiện đề án hỗ trợ nhà ở cho gia đình người có công với cách mạng.
Và hộ nghèo đặc biệt khó khăn về nhà ở trên địa bàn tỉnh năm hai nghìn hai mươi.
Đến nay toàn tỉnh Yên Bái đã hoàn thành toàn bộ nhà.
Đạt 100% kế hoạch hỗ trợ xây dựng nhà ở cho hộ người có công với cách mạng, hộ nghèo đặc biệt khó khăn.
Các địa phương đã chủ động thực hiện hỗ trợ ngoài đề án 116 nhà.
Với nguồn kinh phí được trích từ quỹ vì người nghèo, quỹ đền ơn đáp nghĩa cấp huyện và nguồn xã hội hóa.
Nâng tổng số nhà được hỗ trợ toàn tỉnh Yên Bái lên 894 căn.
Với tổng giá trị thực trên 110 tỷ đồng, gấp 3 lần kinh phí hỗ trợ của đề án.
Đây là một đề án mang tính nhân văn sâu sắc, thể hiện quyết tâm chính trị của tỉnh Yên Bái.
Với phương châm cả nước chung tay vì người nghèo, không để ai bị bỏ lại phía sau.
Đề án đã giải quyết căn bản tình trạng người có công với cách mạng còn khó khăn về nhà ở.
Cải thiện cơ bản tình trạng nhà ở cho hộ nghèo đặc biệt khó khăn trên địa bàn tỉnh Yên Bái.
Góp phần quan trọng trong công tác xóa đói giảm nghèo, bảo đảm an sinh xã hội tại địa phương năm hai nghìn hai mươi.
Và xây dựng chương trình mục tiêu quốc gia nông thôn mới.